Từ nhiều tháng nay, trên một số tuyến phố của thủ đô Hà Nội đã xuất hiện tình trạng nhiều cây xanh chết hàng loạt mà không được thay thế.
Điều đáng nói đây chủ yếu là các cây xanh mới được trồng.
Và theo nhiều người dân thì nguyên nhân khiến cây xanh chết khô một phần là do quá trình chăm sóc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhìn những hình ảnh này, nhiều người sẽ lầm tưởng là những cành củi khô chứ không phải những cây xanh mới trồng.
Theo người dân sinh sống dọc hai bên đường, những cây xanh này đã chết khô nhiều tháng nay.
Tuy nhiên, việc thay thế, thu dọn số cây này để tránh gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông hiện vẫn chưa được thực hiện. Như thế là cái cây này thì là người ta.
Nhưng mà sự việc thiếu chăm sóc nên nó bị là chết nhiều. Thế nên người ta từ lúc người ta trồng đến bây giờ là người ta thay một lần rồi, đến lần này là lần thứ ba là người ta chưa thay. Các cây chết, còn các cây sống thì người ta vẫn có thế thôi kia, nhiều cây nó đổ ngả đổ nghiêng người ta có ấy lại đâu.
Hiện tượng này tôi thấy thì năm ngoái cũng có lác đác một vài cây rồi, cho tới năm nay là cũng có nhiều cây chết nhưng mà công ty chưa đến thay.
Cây xanh này chết lâu rồi thì bây giờ là muốn thay thế thì nhà nước thay thế cho dân nó có bóng mát.
Thực tế, đây không phải lần đầu tiên trên vỉa hè Hà Nội có hiện tượng cây xanh mới trồng chết hàng loạt.
Trước đó, tại vỉa hè các tuyến đường như Nguyễn Xiển, Nguyễn Chí Thanh.
Hàng loạt cây xanh mới trồng cũng bị chết khô.
Nguyên nhân đều do khâu chăm sóc chưa cẩn thận hoặc trong quá trình trồng công nhân thực hiện chưa đúng kỹ thuật.
Trước đó ngày 4 tháng 2 năm 2017, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu các đơn vị trên địa bàn trong năm 2017 trồng thêm 430.000 cây xanh.
Để từng bước thực hiện mục tiêu trồng đủ 1 triệu cây xanh vào năm 2020.
Nhưng trồng cây mà không chăm sóc thì mục tiêu xây dựng.
Thủ đô xanh, văn hiến, văn minh và hiện đại sẽ khó có thể đạt được.